Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 3.
Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin cùng đoàn đại biểu đã đến tham dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Israel.
Đây là cơ hội cho các doanh nghiệp Israel tìm hiểu thị trường Việt Nam, gặp gỡ cộng đồng doanh nghiệp địa phương.
Để giới thiệu các công nghệ và sản phẩm tiên tiến nhất của mình.
Đồng thời tìm kiếm các cơ hội hợp tác khả thi trong tương lai.
Phát biểu tại diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Israel, Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin nhấn mạnh.
Hiện nay Israel có 25 dự án FDI có hiệu lực tại Việt Nam với tổng số đăng ký trên 46 triệu đô la Mỹ.
Và cấp 1 triệu đô la Mỹ vốn ODA không hoàn lại cho Việt Nam.
Israel cam kết cung cấp gói tín dụng 250 triệu đô la Mỹ cho các doanh nghiệp Việt Nam hợp tác kinh doanh.
Với các đối tác Israel.
Tổng thống Israel tin tưởng với diễn đàn này, các doanh nghiệp Việt Nam cũng như.

Hiểu được tiềm năng hợp tác giữa hai bên cũng như khai thác thế mạnh của nhau.
Trong các lĩnh vực như nông nghiệp, công nghệ thông tin, giáo dục.
Hiện nay, thương mại hai chiều giữa hai nước Việt Nam Israel đã tăng lên 6 lần trong 6 năm qua.
Từ hơn 200 triệu đô la Mỹ vào năm 2010 lên hơn 1,2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2016.
Trồng trọt chăn nuôi, năng lượng tái tạo và lưới điện thông minh, thương mại điện tử và an ninh mạng.
Đào tạo nguồn nhân lực là những lĩnh vực hợp tác mà các doanh nghiệp tham gia trong diễn đàn.
Đã thảo luận để tìm cơ hội hợp tác giữa hai nước.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp Israel đã trao đổi thông tin, tìm hiểu thêm về cơ hội hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Phía Việt Nam cũng khẳng định sẽ cùng chính phủ Israel xây dựng những khuôn khổ pháp lý thuận lợi nhất.
Phục vụ nhu cầu hợp tác của doanh nhân và doanh nghiệp hai nước.
Trước đó, Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin cùng đoàn đã vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.